Ngày 22 tháng 12, kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chúng ta cùng đến với câu chuyện đầy gian khổ nhưng rất đỗi tự hào.
Vì những người lính biên phòng tại miền núi tỉnh Sơn La.
Nhiều năm qua, trên các bản làng vùng biên của tỉnh Sơn La.
Đã tồn tại những lớp học đặc biệt của những thầy giáo mang quân hàm xanh.
Những lớp học do Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La tổ chức.
Nhằm xóa mù chữ và phổ cập kiến thức cho đối tượng là bà con, đồng bào vùng biên.
Trong khoảng thời gian 2 tiếng mỗi tối, giữa bốn bề núi rừng lại vang lên tiếng ea tập đánh vần.
Những đôi tay chai sạn vốn chỉ quen làm nương rẫy, nay lại vụng về tập cầm bút, viết chữ.
Các học viên hầu hết đã qua tuổi đến trường, nhưng tất cả đều có chung một mục đích, đó là học cái chữ.
Tôi rất vui khi có thầy bộ đội biên phòng lên dạy học.
Do chúng tôi không biết chữ nên đi học chữ để biết làm ăn, để cuộc sống bớt khó khăn hơn.
Rất cảm ơn các thầy bộ đội biên phòng.
Đối với địa bàn xã Mường Lạn là một xã đặc biệt khó khăn.
Thì tình trạng mù chữ và tái mù chữ cũng tương đối lớn.
Chính vì vậy mà trong thời gian qua thì đơn vị đã phối hợp với phòng giáo dục huyện Sốp Cộp.
Tổ chức được 5 lớp xóa mù chữ.
Do lớp học mở ở các bản vùng cao, điều kiện giao thông đi lại còn khó khăn.
Nên các cán bộ biên phòng đã trở thành những thầy giáo cắm bản.
Trong thời gian hơn 3 tháng của khóa học.
Đã cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc với bà con ở đây.
Những lớp học đã mang lại hiệu quả tích cực.
Được người dân ủng hộ và có sự lan tỏa rất lớn trong đồng bào khu vực biên giới.
Triển khai các cái mô hình để mà giúp cho bà con nhân dân trên khu vực biên giới.
Có được những điều kiện tốt nhất để học tập, để nắm bắt kiến thức.
Có thể kể như là phối hợp tốt với Sở Giáo dục và Phòng Giáo dục Đào tạo của huyện Sốp Cộp.
Mở được 8 lớp xóa mù cho.
Học viên chủ yếu là học viên nữ.
Đến nay thì cái hoạt động này vẫn đang được duy trì hoạt động thường xuyên.
Tiếp tục phối hợp với các lực lượng vũ trang, đặc biệt là các đồn biên phòng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục mở các cái lớp xóa mù chữ ở các cái bản vùng cao.
Và tiếp tục phát huy cái vai trò của các thầy giáo quân hàm xanh.
Để phối hợp với huyện trong cái công tác xóa mù chữ.
Hiện nay, chương trình giảng dạy của các lớp xóa mù tương đương kiến thức của học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 3.
Khi kết thúc khóa học, học viên cơ bản biết đọc, biết viết để phục vụ cho cuộc sống hàng ngày.